Hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn có những diễn biến khó lường, để có thể kịp thời giám sát.
Ngăn chặn các nguồn lây nhiễm trong cộng đồng, thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Theo chỉ đạo của nhà nước và chính phủ.
Các tỉnh thành phố đã khẩn trương triển khai nhiều biện pháp khác nhau phù hợp với tình hình tại địa bàn.
Trong đó mô hình các khu phố, tổ dân phố an toàn đang được áp dụng.
Bước đầu đã đem lại những tín hiệu tích cực và hiệu quả trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại các khu dân cư. Ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự tại thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi có chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc giãn cách xã hội trên toàn thành phố Hà Nội.
Chính quyền địa phương các quận huyện đã triển khai mô hình kiểm soát dịch bệnh giữa khu phố với khu phố.
Chúng tôi đã thành lập các tổ tự quản, lấy người dân làm chủ đạo, cùng vào cuộc để tham gia công tác phòng chống dịch với chính quyền.
Nó sẽ thể hiện được là việc nhà cách ly với nhà.
Tổ dân phố cách ly.
Với tổ dân phố.
Và hạn chế được rất nhiều về vấn đề việc người dân ra đường không cần thiết.
Đảm bảo rằng thực hiện cái công việc là giãn cách giữa các xã với xã, giữa các tổ dân phố với các tổ dân phố.
Với phương châm, mỗi người dân là một chiến sĩ, mỗi gia đình, tổ dân phố, khu phố là một pháo đài chống dịch.
Tại các chốt kiểm soát, dù có lực lượng chức năng hay không.
Người dân vẫn luôn chấp hành nghiêm chỉnh các quy định đã được đề ra.
Chúng tôi sẽ quây kín xung quanh và chỉ có một lối ra duy nhất.
Một lối vào duy nhất.
Và ở tại đó thì chúng tôi sẽ làm một cái chốt mềm để kiểm soát tất cả người ra vào.
Và cũng thực hiện công việc là sát khuẩn thì tất cả những cái công việc cần thiết liên quan.
Và giữa các tổ dân phố thì đều giãn cách nhau bằng cách là giữa các cái lối đi.
Giữa các tổ dân phố đó thì đều được thực hiện bằng các chốt cứng.
Tất cả người dân thị trấn thì đều có một cái quan điểm là tự bảo vệ mình, tự xây cái vùng xanh cho mình.
Tại khu phố có lưu lượng người và phương tiện đi lại.
Đông, lực lượng chức năng sẽ được bố trí tại chốt để kiểm soát người ra vào.
Thực hiện việc kiểm tra giấy tờ đi lại cũng như khai báo y tế tại chốt.
Kiểm tra, giám sát số lượng người, phương tiện qua lại khu vực địa bàn.
Những trường hợp được vào khu vực dân cư, những trường hợp không được vào.
Đấy là cái mục đích chính.
Thành phần đối tượng và những phạm vi vượt qua chốt theo quy định của thành phố.
Mời chị xuống khai báo y tế ạ.
đúng không chị ạ
Trấn thì ngoài các lực lượng để trực tại chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid trên địa bàn.
Thì công an thị trấn đã tổ chức hai tổ tuần tra kiểm soát để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn, đồng thời vừa đảm bảo an ninh trật tự chung.
Cũng đồng thời là vừa để tuần tra kiểm soát để duy trì cái việc thực hiện chỉ thị 17 trên địa bàn thị trấn Sóc Sơn.
Đảm bảo cái việc.
Giãn cách xã hội. Không chỉ có ý thức trong công tác phòng chống dịch.
Người dân tại đây còn thể hiện sự tương trợ, đoàn kết lẫn nhau, chung tay, chung sức phòng chống dịch.
Rất là vất vả, nắng nôi để trời nắng người ta được ngủ được nghỉ đây.
Nhưng mà những các anh, các chị trong canh chốt này rất vất vả.
Thế nhưng mà ngược lại là người dân phải ủng hộ, phải làm thế nào đừng nên ngang tràn quá.
Để cho các anh trực chốt này người ta vất vả.
Mình phải tuân thủ, nỗ lực để.
Sát vai cùng với đội tự quản và đội dân phòng và đội bên công an, bên chính quyền để làm sao các.